Ngày 12 tháng 8, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đến nay, Quảng Nam đã triển khai lấy mẫu và xét nghiệm 25.502 trường hợp kể từ khi Bộ Y tế công bố.
Ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên ở cộng đồng tại thành phố Đà Nẵng vào ngày 25 tháng 7.
Để công tác lấy mẫu xét nghiệm và truy vết các trường hợp liên quan đến các ca dương tính với SARS-CoV-2.
Được thực hiện kịp thời, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã thành lập và cử 6 đoàn điều tra.
Giám sát, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F1, F2 cũng như xác định lịch trình thực hiện cách ly.
Qua đó, các đơn vị đã triển khai thực hiện 25.502 mẫu xét nghiệm.
Đến nay đã có 77 mẫu xét nghiệm dương tính, 17.742 mẫu âm tính, còn 7.683 mẫu đang chờ kết quả.
Hiện toàn tỉnh Quảng Nam có đến hơn 40.000 trường hợp liên quan đang cách ly.
Trong đó có 3.183 người đang cách ly tại các khu cách ly tập trung.
Người cách ly tại cơ sở y tế.
Và hơn 36.600 người cách ly tại nhà và nơi lưu trú.